Hội nghị Bộ trưởng các nước tham gia đàm phán Hiệp định Đối tác Toàn diện khu vực RCEP giữa kỳ lần thứ 10.
Đã được tổ chức dưới hình thức trực tuyến.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh làm chủ tọa, Bộ trưởng 15 nước tham gia đàm phán RCEP đã tham dự.
Tại hội nghị, Bộ trưởng các nước tham gia RCEP ghi nhận thách thức chưa từng có mà thương mại, đầu tư.
Và chuỗi cung ứng toàn cầu đang phải đối mặt do đại dịch COVID-19 gây nên.
Do đó cần tăng cường hợp tác và phối hợp để thúc đẩy phục hồi kinh tế mạnh mẽ và linh hoạt.
Đồng thời thúc đẩy tăng trưởng bền vững, cân bằng và toàn diện sau đại dịch.
Hội nghị cũng thảo luận về sự tham gia của Ấn Độ vào Hiệp định RCEP.
Các bên cho rằng Ấn Độ vẫn luôn là một thành viên quan trọng trong đàm phán hiệp định.
Theo đó, nhấn mạnh rằng hiệp định RCEP vẫn tiếp tục mở để Ấn Độ có thể tham gia.